26 của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hàng nghìn người dân ở khắp mọi miền Tổ quốc đã vào lăng viếng Bác, thể hiện tình cảm thiêng liêng đối với vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Và trong 5 ngày dịp kỷ niệm sinh nhật Bác từ ngày 14 đến ngày 19 tháng 5 đã có 66.104 lượt người vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trong đó có 11.540 lượt khách nước ngoài.
Trong dòng người vào lăng viếng Bác ngày hôm qua có rất nhiều cựu chiến binh, những người lính cụ Hồ năm xưa.
Nhiều người đã vượt cả nghìn cây số từ miền Nam ra Hà Nội để được vào lăng viếng Bác đúng vào ngày sinh nhật.
Trong dịp này, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chủ động hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng trong ban quản lý lăng.
Cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình, Công an thành phố Hà Nội phục vụ nước uống miễn phí và tổ chức đón tiếp chu đáo đồng bào.
Nhất là các cụ già, trẻ em, khách nước ngoài vào lăng viếng Bác.
Đã có những giọt mồ hôi rơi vì nắng nóng tháng 5, đã có nhiều giọt nước mắt rơi từ niềm xúc động tự đáy lòng.
Đan xen trong cảm xúc của mỗi người dân vào lăng viếng Bác ngày hôm qua là nỗi thương nhớ.
Niềm tự hào về vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam và ý thức hơn nữa về trách nhiệm của mình đối với đất nước.
Vinh dự được sống, chiến đấu trên quê hương Bác Hồ kính yêu.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Nam Đàn nhận thức rõ trọng trách của mình là bảo vệ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Trong những ngày tháng 5 lịch sử này, khi mà người dân cả nước hướng về làng sen quê Bác để kỷ niệm 126 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và hướng tới cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Nam Đàn đã tập trung toàn lực lượng, quyết tâm đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Mang lại sự bình yên.
Cho ngày hội bầu cử trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đến hẹn lại lên, mỗi độ tháng 5 về, quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh lại nhộn nhịp đón khách về thăm.
Vượt đường dặm xa xôi, nhiều người dân hành hương về Kim Liên Nam Đàn, thăm làng sen, Hoàng Trù, nơi chôn rau cắt rốn của Bác Hồ.
Và ấn tượng sâu sắc nhất đối với khách thập phương chính là sự ổn định về tình hình.
An ninh trật tự cũng như thái độ thân thiện gần gũi, tư thế tác phong đúng điều lệnh của những chiến sĩ công an nơi đây.
Quan bên nội bên ngoại, tôi cảm thấy ở giữa các nơi mà giữa quê Bác, quê nội, quê ngoại là về cái tổ chức rất là nhiệt tình.
Lực lượng công an thì chúng tôi thấy cảm thấy là đi vào bên quê nội quê ngoại là các đồng chí công an là cũng rất là nhiệt tình.
Và chúng tôi rất là an tâm về cái an ninh trật tự.
Để có được hiệu quả đó, ngay từ tháng 4, lãnh đạo công an huyện Nam Đàn đã triển khai đến từng cán bộ chiến sĩ kế hoạch tác chiến.
Dự kiến một số tình hình có thể xảy ra và biện pháp giải quyết với mục tiêu bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động kỷ niệm 126 năm ngày sinh nhật Bác.
Và lễ hội làng sen năm 2016, đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm, không để xảy ra các vụ việc phức tạp gây mất an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông, phục vụ đi lại cho bà con nhân dân và các đoàn khách đến dự lễ hội thăm quê Bác.
Công an huyện đã phân công 5 tổ công tác bố trí tại các cái vị trí địa bàn trọng điểm.
Cụ thể như là ở mộ bà Hoàng Thị Loan, ở khu di tích quê ngoại, khu di tích quê nội, rồi khu vực sân vận động Làng Sen và bố trí một tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Trong khu vực khu di tích Kim Liên để.
công an huyện đã phân công năm tổ ổn tắc đảm bảo trật tự đảm bảo trật tự hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông phục vụ đi lại cho bà con nhân dân và các đoàn khách đến dự lễ hội thăm quê bác
Với nhiều giải pháp quyết liệt, chủ động, tích cực của lực lượng công an, đến nay tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn huyện luôn được đảm bảo.
Sẵn sàng cho ngày bầu cử đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 diễn ra an toàn.
Thời điểm hiện nay là lực lượng công an đã phối hợp với các ngành, đặc biệt là phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Đã nắm chắc tình hình cho đến tận các đơn vị tổ bầu cử và mọi việc đã chuẩn bị sẵn sàng.
Để ngày 22 tháng 5 sẽ là ngày hội của toàn dân.
Được sống, chiến đấu trên quê hương Bác Hồ kính yêu, cán bộ chiến sĩ công an huyện Nam Đàn nhận thức rõ trọng trách của mình.
Dân lẵng hoa tươi thắm lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, cán bộ chiến sĩ công an huyện Nam Đàn nguyện ra sức phấn đấu hết mình.
Phục vụ nhân dân, rèn luyện về phẩm chất đạo đức, tác phong, lối sống.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao, xứng đáng là lực lượng vũ trang được sống, chiến đấu trên quê hương của người.
Thưa quý vị, người dân trên khắp mọi miền Tổ quốc đang háo hức mong chờ đến ngày được cầm trên tay lá phiếu để thực hiện quyền làm chủ của mình.
Riêng đối với người lao động là công nhân tại các khu công nghiệp, khu chế xuất với đặc thù công việc là làm ca kíp.
Và thường xuyên thay đổi địa chỉ đăng ký tạm trú, thì để đảm bảo quyền lợi cho công nhân cần sự quan tâm sát sao của chính quyền cơ sở.
Vâng, chính vì vậy vào những ngày này, tại các khu công nghiệp, khu chế xuất của thành phố Hà Nội, bên cạnh việc đẩy mạnh hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Thì đã có những điều chỉnh phù hợp về ca kíp sản xuất để mọi người lao động được thực hiện quyền đi bỏ phiếu bầu đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 vào ngày 22 tháng 5 tới đây.
Và ngay sau đây thì mời quý vị và các bạn đến với khu công nghiệp Quang Minh, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội. Điểm bầu cử số 8 thuộc khu nhà ở công nhân xã Kim Trung, Bắc Thăng Long, thành phố Hà Nội, nơi sẽ diễn ra hoạt động bầu cử của các cử tri là công nhân thuộc khu công nghiệp Quang Minh. Mọi thứ cho ngày bầu cử đã được chuẩn bị sẵn sàng. Nhiều công nhân lao động cũng đã tìm hiểu và nắm rõ được quyền lợi.
Và nghĩa vụ của mình trong kỳ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp sắp tới.
Là công nhân thì được tìm hiểu về quyền và nghĩa vụ của mình thì là em rất yên tâm và phấn khởi thì lựa chọn ra người đủ đức đủ tài.
Thời gian qua thì công nhân chúng em cũng nghe được nhiều những cái thông tin xuyên tạc và không đúng về việc bỏ phiếu.
Thì là chúng em cũng đã tìm hiểu kỹ và vẫn giữ vững tâm lý, yên tâm đi bỏ phiếu bầu cử vào ngày 22 này.
Là công nhân như chúng em thì em đã đi tìm hiểu về quyền cử tri.
Và sắp tới em sẽ.
Đi bầu cử.
Đây là lần đầu tiên em đi bầu cử thì em rất là hân hoan, phấn khởi.
Hiện nay, số lượng công nhân lao động tại huyện Đông Anh tham gia bầu cử là trên 850 cử tri.
Theo đánh giá từ Ủy ban bầu cử cơ sở thì đây là số lượng cử tri khá lớn, đòi hỏi công tác chuẩn bị, tổ chức bầu cử cần hết sức chu đáo và linh hoạt.
Với đặc thù 100% cử tri là công nhân tạm trú, làm việc theo ca, nên Ủy ban bầu cử tại đây đã chủ động tiếp cận công nhân.
để tuyên truyền bầu cử
Tuyên truyền thông tin gắn với ba địa điểm trong nhà máy, trước cổng khu công nghiệp, tại khu vực nhà trọ.
Với cái đặc điểm của người công nhân thì người ta sau khi người ta đi làm về thì tất cả các cái ca ngoài cái giờ sau khi làm về thì cư trú tại cái nơi nhà ở.
Chúng tôi dùng cái nhà văn hóa mà thường xuyên là công nhân có cái hội họp và cái giao lưu thì tổ chức là tuyên truyền luôn.
Và tại các khu nhà thì có cái hệ thống loa truyền thanh của phục vụ khu nhà.
Đặc biệt là kết hợp với chủ doanh nghiệp là cái người mà sử dụng lao động thì chúng tôi cũng đã có cái tuyên truyền rất là tích cực, kể cả phối hợp với công đoàn trong cái giờ làm việc để công nhân người ta hiểu và cái ngày 22 sẽ đi bầu cử đảm bảo được 100%.
Đối với trong khu công nhân ở khu chung cư thì ít khó khăn, đối với khu dân cư thì cũng gặp nhiều khó khăn bởi vì là số lượng ví dụ ban đầu là một số cử tri là công nhân đăng ký ở hộ nhà ông A.
Nhưng sau đó khi sau một thời gian sau thì lại di chuyển sang hộ khác.
Thì cũng có những hộ gia đình người ta sẽ báo lại cho đối với các tổ bầu cử thì nắm được ngay.
Nhưng có những gia đình người ta cũng không nắm được cái gì biến động của người ta, chỉ biết rằng khi đến trọ thôi.
Còn khi anh chị em công nhân di chuyển nhà khác thì cũng không biết đi đến chỗ nào.
Thế cũng gặp khó khăn.
Chính vì vậy nên tổ bầu cử lại phối hợp rất tốt đối với công an xã và đối với các cụm dân cư để tiếp tục rà soát lại cái lực lượng cử tri mà đã đăng ký tại địa bàn.
Chỉ còn vài ngày nữa, cử tri cả nước sẽ thực hiện quyền chọn và bầu ra những đại biểu.
Đại diện cho ý chí và nguyện vọng của mình.
Bên cạnh việc xác định quyền và nhiệm vụ quan trọng của bản thân trong việc lựa chọn những đại biểu xứng đáng.
Những công nhân lao động đang làm việc tại khu công nghiệp Quang Minh nói riêng và tại các khu công nghiệp Hà Nội nói chung.
Luôn tin tưởng và hy vọng sẽ lựa chọn được những đại biểu có đủ tâm, tầm và tài.
Tiếp tục là những tin tức về an ninh trật tự.
Tại Lạng Sơn, từ việc khám phá bắt quả tang một đối tượng thu giữ 2 kg ma túy đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án ma túy.
Truy bắt thêm được nhiều đối tượng liên quan đến đường dây ma túy có số lượng lớn qua địa bàn tỉnh.
Vào hồi 18 h 30 ngày mười tháng 5 năm 2016, tại đường Ngô Quyền, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã tổ chức bắt quả tang đối tượng là Triệu Văn Nam.
Tăng vật thu giữ gồm hai túi ni lông chứa 2 kg ma túy đá.
Tiếp tục mở rộng chuyên án vào ngày 11 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với Công an huyện Cao Lộc.
Bắt khẩn cấp các đối tượng Lương Văn Đạo, Lương Văn Thanh cùng chú tại thôn Bản Lòa, xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc và đối tượng Phùng Văn Bảo.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Bảo đã thu giữ thêm 3 bánh heroin.
Cũng liên quan đến ma túy, vào ngày hôm qua tại Sơn La, đối tượng Lê Minh Quân cũng đã bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực tổ 3 phường Triềng Lề, thành phố Sơn La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Lê Minh Quân.
Trú tại tổ 7 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La khi đang vận chuyển ma túy.

Theo nội dung cáo trạng, Nguyễn Văn Bổn thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn An Phương có trụ sở tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2000.
Với nhiều ngành nghề kinh doanh, trong đó có bán buôn thực phẩm, chế biến bảo quản thủy sản và các sản phẩm thủy sản, do Bổn làm giám đốc.
Trong thời gian kinh doanh, Bổn có nợ tiền của ông Nguyễn Văn Xưa, chú tỉnh Long An hơn 14 tỷ đồng và không còn khả năng thanh toán.
Để có tiền trả nợ, trong thời gian từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 năm 2012, với thủ đoạn mua cá với.
Cao hơn giá thị trường cũng như đặt tiền cọc trước để tạo niềm tin cho người dân.
Bổn đã ký hợp đồng mua gần 240 tấn cá cha của ba hộ dân ở thị xã Ngã Bảy rồi không thanh toán, chiếm đoạt hơn 5,1 tỷ đồng.
Sau khi Nguyễn Văn Bổn bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm hai nghìn.
Nhiều người dân và tổ chức tại các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Tiền Giang và thành phố Cần Thơ đã làm đơn tố cáo Bổn lừa đảo và nợ hơn 100 tỷ đồng.
Với hành vi nguy hiểm mà Nguyễn Văn Bổn gây ra, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt bị cáo 13 năm tù.
Đồng thời có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Hai đối tượng nghiện ma túy sử dụng hung khí để thực hiện nhiều vụ cướp và cướp giật hết sức manh động trên địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Đã nhanh chóng bị cơ quan công an huyện Phú Giáo bắt giữ chỉ trong vài giờ đồng hồ sau khi gây án.
Khoảng 17 h ngày 18 tháng 5 nhận được.
Tin báo trên địa bàn xã Tam Lập vừa xảy ra một vụ cướp giật, thủ phạm là một cặp nam nữ đi xe mô tô.
Công an huyện Phú Giáo đã huy động công an huyện và công an các xã thị trấn tiến hành chốt chặn.
Chỉ trong ít giờ đồng hồ đến rạng sáng ngày hôm qua.
Các trinh sát đội hình sự công an huyện đã bắt giữ được Nguyễn Thanh Sơn và Trương Thị Hồng Nhung.
Qua điều tra, hai đối tượng khai nhận là nghiện ma túy, để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Từ đầu năm 2016 đến nay, hai đối tượng đã dùng hung khí là roi điện để thực hiện 12 vụ cướp.
Cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Bầu Bàng và huyện Phú Giáo.
Vòng vụ việc các đối tượng xã hội nguy hiểm nhanh chóng bị bắt giữ tại Bình Dương.
Mà chị Hạnh vừa thông tin đến quý vị và các bạn là một trong số nhiều vụ án được khám phá nhanh.
Xuất phát từ nguồn tin báo và sự phối hợp chặt chẽ của người dân.
Liên tục nhiều tấm gương quần chúng nhân dân đã được khen thưởng.
Vì đã đóng góp vai trò tích cực trong công tác phòng chống tội phạm.
Vâng, chiều qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khen thưởng đối với một người dân.
Và tập thể đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 12.
Vì những nỗ lực trong việc tham gia công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn quận.
Sau một tuần thực hiện chương trình Vì quận 12 bình yên.
Đến nay đã có nhiều người dân cùng tham gia và ủng hộ chương trình này.
Do đó, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn quận đã ổn định.
Hơn trước, nhiều người sẵn sàng tham gia bắt cướp giật trên đường phố.
Trong đó có trường hợp của anh Hồ Hiếu Tâm được Ủy ban Nhân dân quận 12 thưởng nóng 2 triệu đồng cùng bằng khen. Nghe người dân hô cướp, cướp, tôi phán đoán thấy đôi nam nữ chạy nhanh, tôi phán đoán nó là cướp, nên tôi đánh lái qua trái, tôi ép xe cho nó té. Thì té xuống thì tôi mở cửa ra, bọn chúng dựng xe.
Từ sau tôi bay tới tôi đá té xuống, rồi tôi rút chìa khóa ra luôn. Rồi tôi cùng với dân hỗ trợ bắt tôi bắt cướp. Với hành động mà tôi thấy cướp là tôi bắt thôi chứ tôi không quan tâm tới khen thưởng hay gì hết á. Tại buổi tổng kết, ông Lê Trương Hải Hiếu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 12 nhận định.
Việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn quận cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa người dân và lực lượng công an.
Thắt chặt hơn nữa tinh thần cũng như ý thức trách nhiệm của người dân và chính quyền.
Chúng tôi muốn xây dựng một phong trào cách mạng, phải là một cái phong trào toàn dân.
Từ phong trào toàn dân hưởng.
Ứng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ cái phong trào người dân ý thức về bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ý thức về giữ gìn an ninh trật tự.
Sau đó mình mới định hướng nhân dân phát triển các cái phong trào khác.
Sau khi mình có những cái cốt lõi, có những nhân tố.
Từ những cái nghề nghiệp trên đường phố.
Mình đưa họ vào một tập hợp tổ chức.
Để mình huấn luyện, mình trang bị những kỹ chiến thuật.
Đồng thời mình trang bị pháp luật cho những người này.
Trong quá trình người ta thực thi.
Nhiệm vụ trên đường, qua công việc làm ăn người ta.
Nếu ta phát hiện tội phạm thì ta biết là dừng ở chỗ nào.
Hy vọng rằng với những chủ trương mới của Ủy ban Nhân dân quận 12.
Thì những điểm nóng về an ninh trật tự trên địa bàn quận.
Như ngã tư An Sương, ngã tư Ga.
Sẽ được xóa bỏ trong thời gian tới.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, an toàn xã hội.
Đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tiếp sau đây là một vấn đề y tế cần được các bậc phụ huynh có con.
Trong độ tuổi tiêm chủng đặc biệt lưu tâm.
Xuất phát từ phần đông tâm lý ngại đưa con đến cơ sở tiêm chủng đông đúc.
Đã xuất hiện dịch vụ tiêm chủng tại nhà.
Và khi muốn sử dụng dịch vụ thì đa phần các bậc phụ huynh thường tìm trên mạng.
Hoặc qua giới thiệu truyền tay nhau với những thông tin hết sức sơ sài.
Vâng, và trước những nguy cơ từ việc tự ý tiêm chủng này.
Thì Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn yêu cầu các đơn vị liên quan của thành phố.
Cần tăng cường công tác an toàn tiêm chủng.
Trong đó nhấn mạnh nghiêm cấm tiêm chủng tại nhà.
Liên quan đến vấn đề này, ông Nguyễn Nhật Cảm, Giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội cho biết.
Theo quy định của Bộ Y tế, chỉ có các cơ sở y tế có đủ điều kiện.
Và được Sở Y tế địa phương cấp phép mới được thực hành tiêm chủng.
Cũng theo quy định của Bộ Y tế, chỉ được tiêm chủng tại các cơ sở y tế.
Và không được tiêm chủng tại nhà.
Hiện nay, Sở Y tế Hà Nội chưa cấp cho bất kỳ một cơ sở y tế nào được phép tiêm chủng tại nhà.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn và hiệu quả trong công tác tiêm chủng.
Sở Y tế Hà Nội đã có công văn khẩn yêu cầu nghiêm cấm việc tiêm chủng tại nhà.
Vâng, một mùa hè sôi động đang đến rất là gần rồi ạ và một mùa Euro Cup cũng đã sắp đến rồi ạ. Và hiện nay thì có rất là nhiều những cái sản phẩm công nghệ thông minh để có thể giúp cho các tín đồ túc cầu giáo có thể theo dõi bất kỳ lúc nào, bất kỳ ở đâu những cái trận đấu mà họ mong muốn như là máy tính bảng hay là di động thông minh, đúng không ạ? Vâng, tuy nhiên tôi đồng ý với chị Uyên.
Tuy nhiên có lẽ là không gì có thể thay thế được dư vị của bầu không khí.
Khi mà những người có cùng chung đam mê quần tụ trước màn hình TV.
Để cùng nín thở hồi hộp và đưa ra những bình luận nảy lửa về trận cầu.
Chính vì vậy, thị trường TV và các thiết bị giải trí đã bắt đầu nhộn nhịp.
Để phục vụ tốt nhu cầu của những người yêu môn thể thao vua.
Anh Đinh Quốc Huy, một công chức có mức thu nhập bình thường.
Nhưng bằng sự cố gắng của mình.
Anh cũng đã trích từ tiền tiết kiệm mua một chiếc TV cỡ lớn như thế này.
Để xem bóng đá trong mùa Euro Cup 2016.
Một trong những thú vui của anh cũng như để thỏa mãn niềm đam mê của mình.
Tôi đến siêu thị MediaMart để xem một số chiếc TV.
Và tôi đã chọn chiếc TV 30 triệu.
Để sắp tới thì có Euro.
Thì chiếc TV này tôi đã xem từ rất là lâu rồi.
Nhưng mà bây giờ mới có điều kiện để mua.
Thì tôi mua về để thỏa mãn niềm đam mê của mình.
Bây giờ thì TV công nghệ đổi mới rất là nhiều.
Màu sắc thì rất là đẹp và tôi cảm thấy là rất phù hợp với cả giá cả bây giờ cũng rất là rẻ.
Chương trình khuyến mại thì rất là phong phú.
Vì thế nên tôi đã đến đây và tôi rất ưng ý và chọn được TV phù hợp với cả sở thích của mình.
Theo khảo sát sơ bộ.
Tại nhiều hệ thống siêu thị lớn ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
từ đầu tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Nhu cầu mua sắm TV của người dân đã bắt đầu gia tăng.
Nguyên nhân là nhiều người đang chuẩn bị thiết bị phục vụ cho mùa Euro Cup sắp tới.
Bắt đầu là từ ngày 10 tháng 6.
Vào ngày hôm qua.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 741.
Đoạn qua huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Một chiếc xe tải đang lưu thông thì bất ngờ lao thẳng lên giải phân cách.
Lật nhào ra đường khiến hàng chục tấn củi văng ra đường và làm hai người trên xe bị thương.
Theo thông tin ban đầu.
Chiếc xe tải do tài xế Nguyễn Hồng Khanh, 35 tuổi, quê ở Đắk Lắk.
Chở hàng chục tấn củi lưu thông trên đường DT 741.
Hướng từ Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đi đến đoạn đường giao nhau giữa đường DT 741.
Và đường đi vào trường cấp 2 Tân Lập.
Tài xế Khanh bất ngờ ngủ gật, khiến xe tải mất lái lao thẳng lên dải phân cách giữa đường.
Cú tông quá mạnh khiến một phần dải phân cách cùng biển báo giao thông bị nát.
Hàng chục tấn củi trên xe bị văng ra giữa đường, chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Rất may, thời điểm xảy ra tai nạn vào rạng sáng nên không gây thiệt hại cho người đi đường.
Tài xế Khanh và phụ xe bị thương khi kẹt trong cabin và đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp cùng Cảnh sát giao thông Công an huyện Núi Thành.
Đã tổ chức ra quân tuần tra kiểm soát trên địa bàn thị trấn Núi Thành.
Nhằm nâng cao ý thức tự giác chấp hành luật giao thông cho người đi đường.
Để góp phần kiềm chế, làm giảm tai nạn giao thông và đua xe trái phép.
Trong thời gian trước, trong và sau ngày hội bầu cử đang đến gần.
Tuyến quốc lộ 1 đi qua địa phận tỉnh Quảng Nam có lưu lượng người tham gia giao thông rất lớn.
Thường xuyên xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Như tuần tra kiểm soát lưu động công khai kết hợp cùng biện pháp hóa trang.
Sử dụng các phương tiện nghiệp vụ, kỹ thuật để phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Gắn hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý với công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về an toàn giao thông.
Cũng vào ngày hôm qua, Ban An toàn giao thông huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đã tổ chức lễ phát động xây dựng mô hình đoạn đường an toàn không xảy ra tai nạn giao thông.
Mô hình đoạn đường an toàn không xảy ra tai nạn giao thông được xây dựng trên tuyến tỉnh lộ.
Đoạn từ ngã tư Trảng Lớn đến ngã tư huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, có chiều dài 4,1 km.
Việc thành lập mô hình là nhằm nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn.
Huy động các tổ chức chính trị, xã hội, đoàn thể và chính quyền địa phương tham gia xây dựng mô hình.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kéo giảm tai nạn giao thông, không để xảy ra ủn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Kết thúc buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo Ban An toàn giao thông tỉnh, Ban An toàn giao thông huyện.
Đã tặng 10 chiếc xe đạp cho 10 em học sinh nghèo, học sinh giỏi của trường tiểu học Hoàng Lê Kha để các em có điều kiện đến lớp.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy những lỗi vi phạm giao thông như phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách, đánh võng, không đội mũ bảo hiểm.
Là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã tăng cường xử lý những hành vi vi phạm khi tham gia giao thông, góp phần kiềm chế tai nạn giao thông.
Tình trạng người tham gia giao thông phóng nhanh, vượt ẩu, không mũ bảo hiểm vẫn thường xuyên xảy ra trên các tuyến đường của thủ đô Hà Nội.
Chính sự chủ quan này đã khiến tình trạng tai nạn giao thông gia tăng trong thời gian qua.
tình trạng người tham gia giao thông phóng nhanh vượt ẩu không đối mũ bảo hiểm vẫn thường xuyên xảy ra trên các tuyến đường của thủ đô hà nội
trong gần hai mươi trường hợp người điều khiển xe mô tô xe máy không đối mũ bảo hiểm và phần lớn là thanh thiếu niên
tôi hơi chủ quan về nhà gần đây nên là khi đi những bận đường hơi gần thì em hơi chủ quan là không đối mũ bảo hiểm
nói thật sự là tôi đang rất là vội phải lên xóm đi uống mezzanine thế thôi còn tôi chả có đi làm cái gì cả
Thanh thiếu niên. Hơi chủ quan, về nhà gần đây nên là khi đi những đoạn đường hơi gần thì em hơi chủ quan là không mang mũ bảo hiểm. Nói thật sự là tôi đang rất là vội, phải lên sớm đi uống methadone. Thế thôi, còn tôi chả có đi làm cái gì cả. Theo thống kê mới nhất của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, mỗi năm cả nước có gần 9.000 người chết vì tai nạn giao thông.
Điều đáng nói, có tới 50% trong số này bị chấn thương sọ não do không đội mũ bảo hiểm.
Con số trên cho thấy sự chủ quan, thờ ơ của không ít người dân.
Vì vậy, ngoài việc tăng cường xử lý tại các chốt.